Trong tuần qua, tại diễn đàn, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chỉ rõ những hạn chế trong tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Đồng thời kiến nghị các bộ, ngành địa phương cần tăng cường phối hợp trong quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Mặc dù đã ban hành chiến lược tổng thể về hội nhập quốc tế, thế nhưng.
Việc triển khai thực hiện chiến lược trong thực tế còn một số bất cập.
Các hoạt động hội nhập kinh tế quốc tế và mở rộng quan hệ trong các lĩnh vực.
Chưa được triển khai đồng bộ, nhịp nhàng trong một số chiến lược tổng thể.
Một số chương trình hoạt động chậm được cụ thể hóa hoặc cụ thể hóa mà không tính đến chiều cạnh tương ứng của hội nhập kinh tế quốc tế. Các hoạt động hội nhập kinh tế quốc tế và mở rộng quan hệ trong các lĩnh vực chưa được triển khai đồng bộ và nhịp nhàng trong một tổng thể của chiến lược. Một số chương trình hoạt động chậm được cụ thể hóa hoặc cụ thể hóa.
Mà không tính đến các chiều và cạnh tương ứng của hội nhập kinh tế quốc tế. Thứ hai, cải cách trong nước, nhất là về mặt thể chế, vẫn chưa đáp ứng và chưa theo kịp các yêu cầu của việc thực thi cam kết hội nhập kinh tế quốc tế.
Trong khi đẩy mạnh quá trình đàm phán, ký kết và thực hiện các cam kết quốc tế.
Thì việc điều chỉnh chính sách trong không ít trường hợp còn chậm.
Hoặc mang tính đối phó chưa đồng bộ, vừa chưa đạt được những hiệu quả.
Khả năng nhận định, đánh giá, dự báo về xu thế và diễn tiến hội nhập kinh tế quốc tế chưa cao.
Đánh giá thực hiện định kỳ kết quả hội nhập kinh tế quốc tế.
Và tác động đối với phát triển kinh tế xã hội cũng chưa được quan tâm đúng mức.
Nên kết quả còn hạn chế.
Theo Bộ trưởng Trần Tuấn Anh thì các vấn đề trên xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Trong đó, nhận thức về hội nhập kinh tế quốc tế nói chung.
Và các thỏa ước hội nhập nói riêng còn chưa cụ thể, nhất quán.
Đặc biệt là ở địa phương, một số chủ trương vấn đề hội nhập kinh tế quốc tế.
Vẫn chưa được lồng ghép chặt chẽ vào các kế hoạch hành động của bộ, ngành, địa phương.
Dẫn tới thiếu quan tâm và điều phối thiếu hiệu quả.
Theo ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Nếu thiếu sự phối hợp này thì cơ.
Cơ hội sẽ bị bỏ lỡ mà chúng ta còn phải chịu.
Chính sân nhà của mình khi mở cửa thị trường theo các cam kết. Bởi vì tham gia các hiệp định thương mại tự do, chúng ta chấp nhận một cuộc chơi sòng phẳng với các nền kinh tế có trình độ phát triển cao hơn. Thông thường là ưu đãi duy nhất Việt Nam được hưởng với tư cách là nước đang phát triển chỉ là một khoảng thời gian ân hạn 5 đến 10 năm tùy theo các cái mặt hàng.
Và đó là cơ hội duy nhất để Việt Nam tận dụng cải cách nâng cao.
Và kể cả về năng lực.
Và sau thời gian đó chúng ta sẽ cùng chơi.
Trên một cái sân chơi chung với các đối tác.
Nhưng mà lại hơn hẳn chúng ta về đẳng cấp.
Để đóng góp cho công cuộc hội nhập kinh tế quốc tế nói riêng.
Và sự phát triển kinh tế của Việt Nam nói chung.
Người đứng đầu Bộ Công Thương kiến nghị.
Cần tăng cường sự phối hợp của các bộ ngành địa phương.
Trong quá trình triển khai công tác hội nhập kinh tế quốc tế.
Cần tiếp tục rà soát, bổ sung hoàn thiện luật pháp trực tiếp.
Liên quan đến hội nhập kinh tế quốc tế, nội luật hóa.
Theo lộ trình phù hợp với những điều ước quốc tế.
Mà Việt Nam là thành viên, đặc biệt là luật pháp về thương mại.
Đầu tư, sở hữu trí tuệ và chuyển giao công nghệ.
Lao động, công đoàn, vân vân để bảo đảm tranh thủ được thời cơ thuận lợi.
Vượt được qua những khó khăn thách thức từ việc tham gia.
Và thực hiện các FTA thế hệ mới này.
Tại diễn đàn, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Cần tập trung triển khai chương trình hành động về hội nhập kinh tế quốc tế.
Trong quá trình xây dựng và triển khai chương trình hành động cụ thể.
Tại các bộ, ngành, địa phương.
Cần chú ý gắn việc thực thi các cam kết hội nhập kinh tế quốc tế.
Với quá trình cải cách.
Tôi muốn nhấn mạnh sự phối hợp tốt hơn nữa.
Giữa các bộ, các ngành, các địa phương.
Gắn liền với chương trình hành động trong cải cách.
Nhất là tạo điều kiện cho kinh doanh.
Các ban chỉ đạo liên ngành hội nhập kinh tế.
Cần phát huy và tăng cường hơn nữa.
Kết nối, điều phối các bộ ngành địa phương.
Để tổ chức triển khai hiệu quả hội nhập kinh tế quốc tế.
Thủ tướng lưu ý.
Cần tập trung tổ chức lại bên trong của nền kinh tế.
Theo quan điểm kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cần rà soát các thỏa thuận hội nhập kinh tế quốc tế.
Để đôn đốc các bộ ngành địa phương thực thi nghiêm túc.
Các cam kết quốc tế.
Tất cả các bộ, các địa phương.
Định kỳ báo cáo chính phủ kết quả thực hiện.
Hội nhập kinh tế quốc tế.
Phải có kỷ luật nghiêm vấn đề này.
Để tạo nên một số điểm đồng bộ.
Thì nhân đây tôi cũng muốn nói cái ý là một số địa phương.
Chưa quan tâm.
Và chỉ đạo việc này còn kém.
Chúng ta phải khắc phục cái này.
Là một thời điểm bước ngoặt hết sức quan trọng.
Trong lộ trình thực thi các cam kết.
Hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Trong khuôn khổ ASEAN.
Chúng ta bắt đầu thực hiện đầy đủ các cam kết.
Cắt giảm thuế đối với 98% biểu thuế.
Trừ mặt hàng xăng dầu.
đến năm hai nghìn hai mươi bốn
Thuế suất mới giảm xuống.
Bên cạnh việc đàm phán các hiệp định mới.
Công tác điều phối để thực thi hiệu quả.
Các hiệp định đã ký kết.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Thủ tướng khẳng định.
Chính phủ Việt Nam kiên trì chủ trương hội nhập.
Toàn diện với trọng tâm là.
Hội nhập kinh tế quốc tế.
Phát huy vai trò chính phủ kiến tạo.
Phát triển, từng bước hoàn thiện.
Thể chế pháp luật, tạo lập môi trường.
Kinh doanh thực sự minh bạch.
Bình đẳng và cạnh tranh lành mạnh cho các doanh nghiệp.
Trong nước và các nhà đầu tư quốc tế.
Xóa bỏ các giấy phép con.
Giao cản, cắt giảm thủ tục.
Giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Người dân. Bên cạnh đó.
Tập trung nghiên cứu các vấn đề mới.
Về hội nhập kinh tế quốc tế.
Như tác động của việc tham gia các FTA.
Thế hệ mới. Xu hướng chuyển dịch.
Trọng tâm hợp tác trong các khung khổ.
Khu vực và toàn cầu như.
WTO. Tác động.
Của tình hình kinh tế chính trị thế giới.
Tới tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Của Việt Nam.
Tại kỳ điều chỉnh ngày 20 tháng 12 năm 2000.
Giá các mặt hàng.
Xăng dầu được giữ nguyên.
so với ngày năm tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Theo đó, giá xăng E.
Năm là 18.243 đồng một lít.
Dầu hỏa là 13.617 đồng một lít.
Dầu ma rút giữ giá ổn định.
Ở mức 12.382 đồng một kg.
Dầu diesel không cao hơn 15.169.

Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định.
Giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn.
Giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu.
Như hiện hành, chi sử dụng quỹ bình ổn.
Giá xăng dầu.
Xăng khoán 523 đồng một lít.
Xăng E5 546 đồng một lít.
Dầu diesel 417 đồng một lít.
Dầu hỏa 460 đồng một lít.
Dầu ma rút 80 đồng một kg.
Thời gian trích lập và chi sử dụng.
Quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu.
Được áp dụng từ 15 h ngày 20 tháng 12.
Việc điều chỉnh giá bán.
Các mặt hàng xăng dầu do thương nhân đầu mối.
Kinh doanh xăng dầu quy định.
Áp dụng thực hiện từ 15 h ngày 20 tháng 12.
Đến trước 0 giờ ngày 1 tháng.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường triển khai lộ trình.
Áp dụng tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học.
Với nhiên liệu truyền thống.
Bộ Công Thương đã tổ chức đoàn kiểm tra thực tế.
Việc triển khai lộ trình này.
Tại một số cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Kiểm tra tại cửa hàng xăng dầu số 1.
Thuộc Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
Công ty này đã hoàn thành việc.
Chuyển đổi sang kinh doanh xăng E5.
Năm tại cửa hàng xăng dầu này.
Triển khai cái xăng E5.
Tại cửa hàng của chúng tôi.
là một trong những cửa hàng đầu tiên
Của thành phố Hà Nội.
tôi triển khai từ tháng mười hai năm hai nghìn mười bốn
2014, cửa hàng chúng tôi đã triển khai.
Bán E5 ra thị trường.

28 tháng 10 năm 2017 thì tại cảng chúng tôi đã chuyển đổi 100%.
Từ 92 sang E5.
Cơ sở vật chất đáp ứng mọi yêu cầu.
Về chứa bọn tôi đều đáp ứng yêu cầu.
Ra thị trường.
Trải qua hơn một tháng.
Tại sản lượng E5 của chúng tôi.
Tại cửa hàng mỗi ngày cung cấp ra thị trường.
Trên 50 khối.
Còn tại cửa hàng xăng dầu số 14.
Thuộc Tổng công ty Xăng dầu Quân đội.
Địa chỉ tại đường Nguyễn Tri Phương.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là cửa hàng cung cấp xăng dầu.
Cho toàn bộ đơn vị quân đội trong nội thành.
Và cũng là cửa hàng cung cấp xăng dầu.
Cho khối văn phòng Trung ương.
Tổng công ty đã có kế hoạch.
Từ ngày 20 đến 25 tháng 12 năm 2000.
Hoàn thành việc chuyển đổi.
Sang kinh doanh xăng E5.
Chị là thực hiện theo cái.
Lộ trình của tổng công ty.

Tháng 12 thì tổng ty sẽ bắt đầu bán xăng E5.
Trên toàn bộ hệ thống. Cho nên hiện.
Giờ thì tổng ty là đang bán.
Và đảm bảo từ giờ đến ngày 25.
Sẽ bán hết cái lượng hàng tồn xăng 92.
Để sang từ ngày 25.
Sẽ bắt đầu nhập xăng E5.
Để bán trên toàn hệ thống. Cho nên.
Khi mà các cái bể nào mà bán hết.
Chúng tôi sẽ cho vệ sinh bồn bể, hút vét sạch và vệ sinh bồn bể.
Và chuyển đổi bắt đầu.
Từ ngày 25 sẽ chuyển sang E5. Là 4.
Cột là hiện nay.
Đang bán xăng RON 92.
Và sẽ được chuyển đổi.
Toàn bộ bốn cột này.
Và không có xăng 95.
Không chuyển đổi sang một cột nào sang chữ nhăm.
Đây cũng là một cái tín hiệu rất mừng.
Và người dân cũng.
Rất là ủng hộ.
Cho cái sử dụng cái xăng E5 92 này.
Đặc biệt là doanh nghiệp.
Mặc dù là một doanh nghiệp quân đội.
Nhưng mà cũng ủng hộ.
Và cũng thực hiện theo.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và của chính phủ.
Và đã thực hiện toàn bộ.
Và dứt khoát là không chuyển sang.
Chuyển sang toàn bộ.
Từ những cái cột nào bán.
92 thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 1.
Và chuyển sang mùng 1 tháng 1 năm 2018.
Chuyển sang là cái E5 RON 92.
Chỉ còn một tuần nữa.
Là đến mốc bán hàng đại trà xăng E5.
Ra thị trường.
Cho đến thời điểm hiện nay.
Cơ bản các cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Đã hoàn tất số lượng tồn kho.
Của xăng RON 92.
Và chuẩn bị cho việc bán xăng E5.
Ra thị trường.
Riêng các cửa hàng xăng dầu của Petrolimex.

Khai thí điểm từ 6 tháng nay.
Và sẵn sàng cho mốc ngày 1 tháng 1.
Thưa quý vị.
Là doanh nghiệp đi tiên phong trong việc thực hiện.
Chủ trương giảm thiểu khí thải độc hại.
Tác động đến môi trường.
Tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimax.
Đã sẵn sàng ra mắt thị trường.
Dòng nhiên liệu cao cấp diesel 0,001 SV.
Việc này nằm trong lộ trình.
thực hiện quyết định số bốn mươi chín hai nghìn mười một
QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành ngày 1 tháng 9 năm 2011.
Lộ trình áp dụng tiêu chuẩn.
Khí thải Euro 4 đối với ô tô du lịch.
Xe buýt gắn động cơ diesel.
Sản xuất lắp ráp và nhập khẩu.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Việc kinh doanh dầu diesel.
Tiêu chuẩn Euro 5 nhằm cung cấp.
Cho khách hàng những sản phẩm chất lượng cao nhất.
Góp phần giảm phát thải khí độc hại.
Ra môi trường, gây hiệu ứng nhà kính.
Ngoài ra, dầu diesel tiêu chuẩn.
Euro 5 còn mang nhiều ưu điểm khác.
Như tăng độ bền, hiệu suất của động cơ.
Nhờ hàm lượng lưu huỳnh rất thấp, an toàn.
Việt Nam đang ngày càng hội nhập với thế giới.
Việc tuân theo những tiêu chuẩn quốc tế.
Về môi trường sẽ khiến các công ty năng lượng.
Phải không ngừng nâng cấp sản phẩm của mình.
Theo hướng sạch hơn, tiết kiệm hơn nhưng vẫn hiệu quả.
Việc Petrolimex gương mẫu đi đầu.
Trong việc cung cấp những nhiên liệu tốt hơn.
Cho động cơ và môi trường, hứa hẹn.
Sẽ làm bùng nổ một cuộc cách mạng xanh.
Trong ngành năng lượng.
Theo đó, được hưởng lợi nhiều nhất vẫn là người tiêu dùng.
Khi mà viễn cảnh sử dụng những chiếc xe.
Chạy bằng nguồn năng lượng sạch.
Và hít thở bầu không khí trong lành hơn.
Không còn xa nữa.
Theo Bộ Công Thương, dự thảo nghị định sửa đổi.
Nghị định 109 về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Được Bộ Công Thương trình Chính phủ ban hành.
Với 10 điểm sửa đổi căn bản.
Được kỳ vọng sẽ tạo đột phá.
Cho hoạt động xuất khẩu gạo trong thời gian tới.
Trong bối cảnh xuất khẩu gạo đang gặp nhiều khó khăn.
Những điều kiện trong Nghị định 109.
Như bắt buộc có kho chứa, cơ sở xay xát.
Đã không còn phù hợp.
Nghị định cũng bộc lộ nhiều bất cập.
Trong dự trữ lưu thông, hợp đồng xuất khẩu gạo tập trung.
Quy định về giá sàn, công tác điều hành.
Và trách nhiệm các bộ ngành.
Do đó, với 10 điểm thay đổi căn bản.
Dự thảo nghị định sửa đổi Nghị định 109.
Được kỳ vọng tạo thuận lợi, thông thoáng.
Giảm tối đa chi phí gia nhập thị trường của thương nhân.
Dự thảo cũng bãi bỏ thủ tục kiểm tra.
Xác nhận kho chứa, cơ sở xay xát.
Chế biến thóc gạo của Sở Công Thương cấp tỉnh.
Đồng thời, dự thảo điều chỉnh giảm quy định.
Lượng gạo dự trữ lưu thông.
Từ 10% xuống còn 5% lượng gạo.
Mà thương nhân đã xuất khẩu.
Trong 6 tháng trước đó.
Bổ sung quy định về khuyến khích.
Hỗ trợ thương nhân tăng cường liên kết với người sản xuất.
Xây dựng vùng nguyên liệu.
Bảo đảm chất lượng gạo xuất khẩu.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Kim ngạch xuất khẩu rau quả tháng 12 năm 2017.
Ước tính đạt 335,862 triệu đô la Mỹ.
Tính chung năm 2017.
Xuất khẩu rau quả ước tính đạt hơn 3.

Tăng 43,02% so với cùng kỳ năm 2016.
Nhận định về thị trường rau quả trong thời gian tới.
Đại diện Hiệp hội Rau quả Việt Nam khẳng định.
Tiềm năng của thị trường thế giới.
Cũng như sự thay đổi của chuỗi giá trị.
Rau quả Việt Nam cho thấy.
Xuất khẩu rau quả rất hứa hẹn.
Ngay tại thị trường trong nước.
Với hệ thống rau quả ngày càng chuyên nghiệp.
Có truy xuất nguồn gốc nhãn mác cung ứng.
Cho các đô thị lớn đang tăng trưởng rất nhanh.
Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Một bước tiến quan trọng để ngành rau quả.
Đang chuyển sang hướng chuyên nghiệp hóa.
Đảm bảo cung cho thị trường đô thị lớn và xuất khẩu.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại.
Bản tin công thương hội nhập tuần này.
Trong khung giờ này tuần sau.